Ban chỉ đạo 515 thành phố Đà Nẵng đã tổ chức cất bốc quy tập 5 hài cốt liệt sĩ hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Sau khi nhận được thông tin của người dân địa phương có 6 mộ liệt sĩ tại khu vực thượng nguồn đập Đồng Nghệ.
Thuộc xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, Bộ Chỉ huy quân sự thành phố Đà Nẵng phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành khảo sát chính xác để tổ chức cất bốc quy tập.
Ban chỉ đạo cũng đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức lễ truy điệu và an táng.
Tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.